Tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, Cục Thông tin Cơ sở Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hậu Giang.
Đã phối hợp tổ chức triển lãm số Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Đây là hoạt động thông tin tuyên truyền quan trọng nhằm cung cấp các thông tin bằng chứng lịch sử.
Pháp lý về chủ quyền biển đảo Việt Nam, khẳng định lập trường chính nghĩa của Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa, qua đó nâng cao hiệu quả tuyên truyền về chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Nâng cao tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của người dân, đặc biệt là đội ngũ cán bộ, giáo viên và học sinh.
Trong công cuộc bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Triển lãm giới thiệu tới người xem các nội dung phần mềm sa bản số 3D, chụp ảnh khoảnh khắc Trường Sa.
Trò chơi hành trình Trường Sa được tích hợp trên máy tính bảng.